Tại thành phố Hà Nội, Nguyễn Văn Tuấn, sinh năm 2004, trú tại huyện Ứng Hòa, cùng đồng bọn đã lập và thu mua nhiều tài khoản Zalo và Facebook ảo.
Sau đó, các đối tượng sử dụng các tài khoản này đăng bài quảng cáo với nội dung cho vay tiền nhanh, lãi suất thấp trên mạng xã hội.
Khi người có nhu cầu vay tiền liên hệ, các đối tượng dàn dựng kịch bản ép các nạn nhân phải chuyển trước cho chúng một khoản chi phí thì mới cho vay.
Sau khi nạn nhân đáp ứng các yêu cầu, nhóm đối tượng nhanh chóng chặn toàn bộ liên hệ với nạn nhân để chiếm đoạt tiền.
Lúc đầu thì có khách hàng hỏi vay thì em bảo người ta đóng phí hồ sơ.
Sau khi bắt đóng tiền 4% khoản vay thì em lại giới thiệu cho một người khác, thì bắt đóng một cái tiền dấu với cả tiền bảo hiểm, cả tiền phí giải ngân.
Dù tuổi đời còn trẻ.
Những ổ nhóm này hoạt động rất có tổ chức.
Các thành viên trong nhóm được phân công nhiệm vụ rõ ràng.
Sau mỗi vụ lừa đảo thành công, Tuấn sẽ hưởng chênh lệch từ 60 đến 70% số tiền chiếm đoạt được.
Nạn nhân của nhóm đối tượng này thường là học sinh và sinh viên.
Để tổ chức hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Nhóm đối tượng này chọn địa điểm là các căn hộ chung cư khép kín, có lực lượng bảo vệ, quản lý chặt chẽ người ra vào.
Đồng thời thường xuyên thay đổi địa điểm.
Mỗi địa điểm thường chỉ thuê và hoạt động không quá 3 tháng để tránh sự phát hiện của cơ quan công an.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông đã khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự 5 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Người dân khi có nhu cầu vay tiền thì nên tìm đến các tổ chức do uy tín, do được nhà nước cấp phép.
Không nên là tìm những cái nguồn vay ở trên mạng xã hội và trên mạng internet thì rất rất dễ là dẫn đến cái việc là bị lừa đảo.
Trên mạng xã hội hiện nay đang xuất hiện một loạt fanpage, hội nhóm cho vay tiền online với lãi suất thấp.
Kèm theo những điều kiện hấp dẫn như không cần chứng minh thu nhập, nợ xấu cũng vay được tiền.
Đáng chú ý, các đối tượng lừa đảo này đã đánh trúng tâm lý của người đi vay.
Đang cần tiền gấp như muốn thủ tục nhanh gọn.
Không mất thời gian, vay số tiền lớn theo yêu cầu. Tôi vào những cái.

Tại tỉnh Bắc Giang, chị Hoa, trú tại thành phố Bắc Giang, là một trong số hàng nghìn người trên cả nước.
Đã bị nhóm 31 đối tượng giả danh nhân viên ngân hàng, công ty tài chính lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền mà công an tỉnh Bắc Giang đã điều tra, khám phá.
Ước tính các đối tượng trên đã gây thiệt hại cho các bị hại trên 30 tỷ đồng.
Với điều này là em sẽ dùng những cái Facebook ảo.
Để tham gia đăng bài trên các hội nhóm để khi khách hàng có nhu cầu vay vốn.
Thì kết bạn qua Zalo của em để em tiến hành sẽ tư vấn khách hàng, hướng dẫn khách hàng tài khoản vay.
Chúng tôi khuyến cáo người dân khi có nhu cầu vay tiền.
Thì đề nghị người dân cần liên hệ với các tổ chức tín dụng.
Các chi nhánh ngân hàng để được tư vấn hướng dẫn làm thủ tục vay vốn.
Hiện nay, tài khoản ngân hàng cũng được mua bán, cho thuê rầm rộ.
Công khai trên mạng xã hội.
Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Như Xuân đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Huỳnh Văn Long, sinh năm 1989 ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Về tội danh thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Qua điều tra cho thấy, từ đầu năm 2023 đến thời điểm bị bắt.
Long đã mua bán, trao đổi hơn 60 tài khoản ngân hàng.
Đáng chú ý, đối tượng này còn làm thủ tục lập 5 công ty ma.
Với những cái tên rất kêu như công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ thông tin VSO.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thanh toán điện tử tài chính.
Để chính danh lập tài khoản tại nhiều ngân hàng khác nhau.
Rồi cho thuê lại những tài khoản này với mức giá từ 6 đến 10 triệu đồng.
Trên một tài khoản trên một tháng.
Ngoài cái việc nó thu gom tài khoản của các cái cá nhân khác thì nó bán nó cho thuê.
Nó kiếm lời thì nó còn sử dụng thủ đoạn đó là nó.
Sử dụng chính cái thông tin cá nhân của nó đi mở các cái công ty.
Công ty này là công ty ma, nó không có hoạt động kinh doanh gì cả.
Sau đó nó sử dụng cái giấy phép kinh doanh mà vừa được mở này.
Nó đến các ngân hàng để nó mở các cái tài khoản.
Sau đó nó dùng cái tài khoản này nó bán hoặc là cho các đối tượng lừa đảo.
Các đối tượng đánh bạc hoặc rửa tiền trên không gian mạng này.
Sử dụng cái này để hoạt động phạm tội.
Thống kê của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông cho thấy.
Trong 6 tháng đầu năm.
2023, số vụ lừa đảo trực tuyến tại Việt Nam đã tăng 60.
so với cùng kỳ năm ngoái, tăng 37,82% so với 6 tháng cuối năm 2022.
Theo đó, thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo không mới.
Vẫn là giả danh nhân viên công ty tài chính, ngân hàng.
Duyệt hồ sơ cho vay và yêu cầu người vay đóng các khoản chi phí phát sinh.
Mới được nhận tiền vay như phí vay vốn và bảo hiểm khoản vay.
Phí bảo lưu hồ sơ vay.
Sau khi người vay thực hiện các yêu cầu, các đối tượng gọi điện thông báo đã giải ngân.
Nhưng bịa ra lý do rằng tài khoản của người vay bị lỗi, phải nộp thêm một số tiền.
Làm tài sản đối ứng nhằm đảm bảo khoản vay trong thời gian chờ ngân hàng xử lý sự cố.
Nhiều người do cả tin nên đã tiếp tục chuyển tiền vào các tài khoản.
Do đối tượng lừa đảo chỉ định.
Trước thủ đoạn lừa đảo tinh vi, có nhiều diễn biến phức tạp trên không gian mạng.
Bộ Công an mới đây khuyến cáo người dân cần chủ động nâng cao ý thức cảnh giác.
Trước các thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.